Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Ma Tiên.
Và tội gây dối trật tự công cộng đối với Vi Văn Tùng và Cơ Tăng.
Cả ba đối tượng cùng chú tại thôn Pơ Ré, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vào ngày 4 tháng 11 năm 2021, sau khi uống rượu, Nam Gia Đức cầm theo một thanh kim loại.
Đến nhà Ma Tiên để nói chuyện về việc Ma Tiên đã nói cho vợ Đức biết.
Việc Đức có quan hệ với người phụ nữ khác.
Khi bị Đức bóp cổ và tát vào mặt, Ma Tiên bực tức đã dùng dao đâm Đức.
Sau đó Vi Văn Tùng là chồng của Ma Tiên và ông Cơ Tăng là bố ruột của Ma Tiên.
Đã dùng tay chân đấm đá vào đầu và người của Gia Đức, khiến Gia Đức tử vong ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ma Tiên 10 năm tù về tội giết người.
Đồng thời yêu cầu bị cáo hỗ trợ cấp dưỡng 4 triệu đồng mỗi tháng đối với 4 người con của Đức.
Cho đến khi đủ 18 tuổi.
Hai bị cáo là Vi Văn Tùng và Cơ Tang bị tuyên 12 tháng tù treo về tội gây rối trật tự công cộng.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Hoàng Nhân và Trịnh Minh Nhật.
Cùng chú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra, trước đó vào khoảng 12 h 30 phút ngày 1 tháng 12.
Tại khóm 3 thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông, công an huyện Tam Nông tiếp nhận tin báo.
Có nhóm đối tượng sử dụng súng và hung khí gây dối trật tự công cộng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định Nguyễn Hoàng Nhân, Trịnh Minh Nhật.
Cùng bốn đối tượng khác có liên quan đến vụ việc nên đã tiến hành mời làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận xuất phát từ mâu thuẫn trước đó cho nên đã xảy ra xô xát.
Khám xét nhà và khu vực xung quanh nơi ở của các đối tượng, thu giữ 7 ống tuyếp sắt.
Hai khẩu súng dạng rulo bắn đạn cao su và một khẩu súng dạng súng thể thao bắn đạn trì cùng hai xe mô tô.
Sau gần 40 giờ đồng hồ truy tìm, đối tượng cướp cửa hàng vàng xảy ra tại xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Vào trưa ngày 9 tháng 12, Công an huyện Yên Dũng đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự.
Kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bắc Giang cùng các đơn vị liên quan bắt giữ được đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày bảy tháng 12, tại tiệm vàng Quang Hương ở thôn Liên Sơn, xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng.
Đối tượng Đào Ngọc Toàn, sinh năm 1997, trú tại xã Song Khê, thành phố Bắc Giang.
Đeo khẩu trang vào tiệm vàng giả vờ mua vàng rồi cướp đi một dây và một mặt dây chuyền vàng.
Trọng lượng 1,5 cây, trị giá khoảng 80 triệu đồng.
Bạn ấy có vào muốn tư vấn một bộ dây chuyền to nhà có trọng lượng khoảng 10 chỉ.
Và em đã lấy dây cho bạn ấy thử.
Một dây vào một mặt, bạn ấy thử vào mặt năm chỉ nữa và cho bạn ấy thử, bạn ấy đeo thử lên cổ rồi xong bạn ấy bỏ chạy mất.
Để khống chế, đối tượng Toàn đã dùng bình xịt hơi cay xịt chống trả lại bảo vệ và nhân viên của tiệm vàng.
Rồi nhanh chóng lên xe máy tẩu thoát.
Mua một bình xịt cay và một khẩu súng súng súng giả trên mạng. Sau hôm sau thì tầm khoảng 6 giờ tôi bắt đầu mượn xe của bạn tôi từ nhà tôi đi đến cực tiệm vàng ở Yên Dũng và tôi vào xem hai lần nhưng mà.
Sợ nên tôi lại đi ra và lần thứ ba tôi đã thực hiện hành vi.
Sau khi cướp được số vàng trên, đối tượng Toàn mang đến một cửa hàng vàng trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Bán được hơn 76 triệu đồng, rồi bắt taxi trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn.
Liên tỉnh dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lên đến nghìn tỷ đồng do đối tượng Khuất Hồng Sơn sinh năm 1987 cùng đồng phạm thực hiện vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ phát hiện triệt phá.
Bước đầu xác định các đối tượng đã điều hành đường dây đánh bạc cá độ bóng đá qua mạng internet trên trang web www.viva88.net.
Trong đó Nguyễn Tú Viên sinh năm 1985 là chủ tài khoản đánh bạc cá độ bóng đá cấp tổng đại lý, cung cấp nhiều tài khoản đại lý đánh bạc.
Các con bạc đăng nhập vào trang web viva88.net thực hiện hành vi cá cược các trận bóng đá với số tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng một kèo mỗi trận đấu.
Nhóm đối tượng sử dụng Zalo, Facebook, Viber để liên lạc và thanh toán tiền qua chuyển khoản ngân hàng với nội dung ngụy trang như là chuyển tiền hàng, vay tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng về tội đánh bạc và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về tỉnh Nam Định, Việt Nam và một số tỉnh lân cận vừa bị triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin và 2 kg ma túy đá.
Cầm đầu đường dây ma túy này là Phùng Thị Mỹ, sinh năm 1970. Mỹ đã có hai tiền án về mua bán trái phép các chất ma túy.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 21 thuộc phường Lộc Hòa, thành phố Nam Định, Mỹ bị bắt quả tang cùng 6 bánh heroin, 2 kg ma túy đá.
Và một số vật chứng có liên quan. Mỹ khai số ma túy này được Mỹ đặt mua của các đối tượng người Lào, gửi xe container vận chuyển về Việt Nam, khi đang mang đi tiêu thụ thì đã bị bắt giữ.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Vào tối ngày 9 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Bắt quả tang đối tượng Trương Hiếu Đạt trú tại phường Đô Vinh đang tàng trữ ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trương Hiếu Đạt, lực lượng chức năng đã phát hiện thêm 41 túi ma túy đá.
Qua đấu tranh, Đạt khai nhận số ma túy trên mua của một đối tượng trên địa bàn huyện Ninh Sơn về sử dụng và chia nhỏ ra.
Bán cho các đối tượng nghiện khác trên địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Tràm để kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh làm rõ các đối tượng có liên quan.
Trong những ngày vừa qua, các huyện phía đông của tỉnh Gia Lai gồm Cơ Bang, Đắc Pơ, Công Chro và thị xã An Khê.
Có mưa lớn dẫn đến nước từ thượng nguồn đổ về chảy xiết, nhiều đập tràn ao hồ bị ngập lụt.
Mặc dù vậy, rất nhiều người dân vẫn băng qua dòng nước lũ bất chấp nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.
Xác định nhiệm vụ trọng tâm trong mùa mưa lũ, các cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khu vực An Khê, tỉnh Gia Lai đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp tuyên truyền cảnh báo.
Và thường xuyên thực tập các phương án cứu nạn cứu hộ, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Ghi nhận tại khu vực đập tràn thủy điện An Khê thuộc xã Xuân An, thị xã An Khê vào ngày.
8 tháng 12 năm 2022, mặc dù mưa lớn, nước lên nhanh, thế nhưng nhiều người dân bất chấp nguy hiểm điều khiển xe máy băng qua.
Có hàng trăm lượt người dân qua lại để thu hoạch nông sản, chăm sóc vật nuôi ở nương rẫy. Ngày thì bà con ở đấy đi qua đi làm hay đi qua khu vực này, những lúc nước cạn này bà con đi qua giờ có nguy hiểm.
Khu vực các huyện phía đông của tỉnh Gia Lai có nhiều ao hồ, một số người dân vây lưới kéo điện nuôi cá.
Khi có mưa lũ, nước dâng cao, việc di chuyển đi lại khó khăn.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Thời gian qua đã xảy ra tình trạng một số người bị điện giật, lật bè dẫn đến tử vong.
Mặc dù được tuyên truyền nhưng ý thức của một số người dân còn hạn chế. Sợ cũng phải qua cái chỗ này. Do hồi trước là nó có mấy đường kia mà giờ ngập thủy điện cái này. Rồi người ta làm đường đây giờ phải qua cho bò nghé giờ nhốt hết trong đấy. Chỗ đây một anh trâu lên nè, còn anh thì câu cá, nói chung là câu cá chỗ kia cũng bị.

Đối phó với nhiều tình huống khó khăn vất vả, hiểm nguy, nhưng với tinh thần chủ động, sẵn sàng ứng phó với các tình huống.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực An Khê luôn nêu cao tinh thần đoàn kết.
Quyết tâm cao để hỗ trợ giúp đỡ người dân. Trong điều kiện thời tiết bất thường, người dân cần nêu cao ý thức, không cố vượt qua sông, suối, đập tràn trong thời điểm mưa lũ, nước dâng cao, tránh xảy ra những vụ việc đáng tiếc.
Thông tin liên quan đến vụ việc ba người thiệt mạng trong đám cháy tại ngôi nhà trong ngõ 98 Khúc Thừa Dụ, tổ 10, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân.
Công an thành phố Hải Phòng ngày 9 tháng 12 cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội giết người và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thế Điểm, sinh năm 1959.
Tiến hành đấu tranh, Nguyễn Thế Điểm khai nhận vào khoảng 5 giờ sáng ngày 8 tháng 12 tại khu vực sân nhà Điểm, do mâu thuẫn trong sinh hoạt nên Điểm và bà Liễu xảy ra cãi vã xô xát.
Sau đó Điểm tiếp tục xô xát với vợ chồng hàng xóm là ông bà Lợi khi hai người sang can ngăn.
Do bị cả ba người đánh nên Điểm đã dùng gậy gỗ đánh liên tiếp vào vùng đầu của vợ chồng ông Lợi và bà Liễu cho đến khi cả ba người ngã gục xuống sân.
Sau đó Điểm đã kéo ba người vào trong nhà rồi dùng xăng đốt để xóa dấu vết và che giấu hành vi phạm tội của bản thân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoàng Giang.
Trú tại khóm 9 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào tháng 10 năm 2022, Nguyễn Hoàng Giang cùng với một đối tượng có thái độ hung hăng, lớn tiếng, mở sổ theo dõi tên những người hành nghề chạy xe ôm tại bến ra.
Và yêu cầu phải đóng tiền, nếu không thì không được chạy ở bến này.
Trong tháng 11, Giang tiếp tục đến bến xe ôm để thu tiền bảo kê của những người hành nghề chạy xe ôm với số tiền là 3 triệu đồng.
Ngày 25 tháng 11, trong lúc Giang đang lấy tiền thì bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Trần Văn Thời bắt quả tang.
Liên quan đến vụ việc hàng chục đối tượng có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại một cơ sở karaoke thuộc phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng vừa hoàn tất hồ sơ chuyển cho Công an thành phố Sóc Trăng để điều tra xử lý.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 4 tháng 12, Công an tỉnh Sóc Trăng kiểm tra cơ sở karaoke Phương Ti.
Thuộc khóm 1 phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Qua kiểm tra, phát hiện tại cơ sở có 4 phòng đang hoạt động, nhiều người có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành thử test nhanh 39 người đang có mặt tại cơ sở karaoke, kết quả có 34 người dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra tại phòng số 1, lực lượng chức năng phát hiện tạm giữ hai gói ni lông, bên trong có chứa 37 viên nén màu xanh, 8 viên nén màu vàng và 10 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất rắn màu trắng nghi là ma túy.
Qua giám định các chất trên.
Đều là ma túy.
Trong đó thuốc lắc là hơn 18 gram và ketamin là hơn 33 gram.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà hoang ở phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Long Khánh bắt nhiều đối tượng đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, công an khống chế 13 đối tượng tuổi đời từ 29 đến 62 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, An Giang và tp Hồ Chí Minh.
Thu giữ một bộ lắc tài xỉu và hơn 300 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an xác định sòng bạc trên do Hoàng Minh Dũng, 44 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, hiện đang bỏ trốn, đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Hiện công an đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, lực lượng công an Khánh Hòa đã triệt phá nhiều tụ điểm tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Điều này cho thấy tệ nạn cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền trong dịp World Cup 2022 đang có diễn biến khá phức tạp.
Bên cạnh công tác đấu tranh, xử lý tội phạm, Công an Khánh Hòa cũng tập trung đẩy mạnh các biện pháp để phòng ngừa nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của mỗi người dân.
Đây là hình ảnh lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang bắt quả tang một vụ cá độ bóng đá tại phường Ngọc Hiệp.
Một đối tượng mua tài khoản trên mạng rồi tổ chức cho những người đến xem bóng đá tham gia cá độ.
Thời điểm bị phát hiện, cơ quan công an xác định có gần 11 người đã tham gia cá độ một trận đấu với số tiền hàng chục triệu đồng.
Mới đây nhất, đêm ngày 3 tháng 12, Công an thành phố Nha Trang cũng đã bắt quả tang hai đối tượng đang tổ chức cho nhiều người tham gia cá độ bóng đá tại một khu dân cư ở xã Phước Đồng.
Khảo sát các cụm dân cư, tổ dân phố để nắm tình hình và lập danh sách các đối tượng thường tổ chức cá độ bóng đá.
Số đối tượng có nhiều biểu hiện hoạt động về tệ nạn.

Hâm mộ cả nước. Tuy nhiên, thời điểm diễn ra giải đấu cũng là lúc tội phạm cờ bạc dưới hình thức cá độ bóng đá diễn biến phức tạp.
Hoạt động của tội phạm cá độ bóng đá diễn ra ngày càng tinh vi và khó phát hiện.
Lực lượng cảnh sát hình sự, công an các phường xã đã chủ động tổ chức kiểm tra, nhắc nhở, yêu cầu ký cam kết đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ tập trung nhiều người tham gia xem bóng đá.
Nhằm phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm đánh bạc, cá độ bóng đá, đảm bảo an ninh trật tự trong suốt thời gian diễn ra World Cup.
Phối hợp với công an các xã, phường tăng cường công tác tuyên truyền, vận động các cơ sở kinh doanh, chủ các quán cà phê, quán nước.
Mà có biểu hiện hoạt động cờ bạc, chưa cam kết không vi phạm pháp luật, đặc biệt là trong đó có việc tổ chức cá cược bóng đá trên không gian.

Một số trường hợp là lén lút.
Dĩ nhiên là bây giờ đối với giai đoạn hiện nay thì cái công nghệ thông tin nó đang phát triển.
Thông qua các phương tiện như điện thoại, các mạng xã hội, các đối tượng có thể là thực hiện các hành vi là cá cược.
Và đồng thời là cũng là điều hành cái việc là tổ chức cá độ đá banh cho các đối tượng khác tham gia.
Các lực lượng chức năng của công an tỉnh cũng đã chủ động trong vấn đề nắm bắt về đối tượng.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng để có các đối sách và các biện pháp để xử lý các đối tượng.
Cá độ bóng đá không chỉ khiến cho nhiều người chơi rơi vào cảnh nợ nần, túng quẫn.
Mà nó còn là nguyên nhân dẫn đến nhiều hoạt động tội phạm khác gây mất an ninh trật tự.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, Công an Khánh Hòa chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự.
An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội và các lực lượng nghiệp vụ khác đã quyết liệt thực hiện nhiều giải pháp nghiệp vụ.
Kỹ thuật cao để phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng tổ chức tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức chấp hành các quy định pháp luật.
Ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá đối với bản thân, gia đình và xã hội.
Từ đó quan tâm quản lý giáo dục, vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác, tránh xa cá độ bóng đá.
Lực lượng công an các địa phương liên tiếp bắt giữ nhiều vụ buôn bán vận chuyển pháo lậu.
Thông tin chi tiết trong cụm tin vắn sau đây.
Trong lúc tuần tra mật phục tại khu vực cột mốc 75/10 thuộc ấp Thạnh Tây, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Tổ tuần tra đồn biên phòng Lộc Thiện phát hiện hai đối tượng đang vác thùng các tông di chuyển từ biên giới vào nội địa.
Khi tổ tuần tra tiến hành vây bắt, đối tượng bỏ lại tăng vật, lợi dụng trời tối, rừng cây rậm rạp để trốn thoát.
Tại hiện trường, tổ tuần tra thu giữ hai thùng các tông, bên trong chứa 18 khối hình hộp chữ nhật, có chữ nước ngoài và hình pháo hoa với tổng trọng lượng 62 kg.
Còn tại Vĩnh Phúc, Công an huyện Sông Lô phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện bắt quả tang Trần Xuân Huy.
Chú ở xã Tân Lập, huyện Sông Lô, điều khiển xe mô tô vận chuyển một thùng các tông bên trong chứa 28 hộp pháo nổ do nước ngoài sản xuất với tổng trọng lượng là gần 50 kg.
Huy khai nhận mua số pháo trên để bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.